Bàn thắng của Tiến Linh trong trận gặp U23 Malaysia đã giúp Việt Nam có một vé vào vòng chung kết.
Và trận cầu giữa U23 Việt Nam và Thái Lan đang được người hâm mộ vô cùng mong chờ.
Trong quá khứ, bóng đá Thái Lan có thành tích áp đảo mỗi khi gặp Việt Nam.
Nhưng hiện tại cán cân đã dần thay đổi.
Ngày 19 tháng 5, U23 Thái Lan phải rất khó khăn mới đánh bại được U23 Indonesia.
Ở trận bán kết 1 bóng đá nam SEA Games 31.
Nhờ một pha lập công duy nhất ở phút 95 sau khi trận đấu bước sang thời gian hiệp phụ.
Ít giờ sau đó, ở trận bán kết 2, U23 Việt Nam cũng chật vật không kém trước U23 Malaysia.
Đội chủ nhà dồn ép trong phần lớn thời gian thi đấu chính thức.
Tạo được nhiều cơ hội nhưng không thể tận dụng.
Trận đấu kéo dài tới hiệp phụ và phải nhờ bàn thắng duy nhất của Tiến Linh ở những phút 100.
Những chiến binh sao vàng mới vượt qua được Hồ Mã Lai.
Dù cho đó là những chiến thắng vất vả, nhưng việc cả U23 Việt Nam và U23 Thái Lan giành vé đi tiếp.
Là những gì được dự đoán và trông đợi từ trước khi SEA Games 31 khởi tranh.
Giới chuyên môn vẫn hay gọi cuộc đối đầu giữa Việt Nam và Thái Lan là chung kết trong mơ.
Bởi tính hấp dẫn gây cấn mỗi khi hai nền bóng đá đầy duyên nợ này đụng độ.
Đây là lần thứ năm bóng đá Việt Nam chạm trán bóng đá Thái Lan trong trận chung kết SEA Games.
Tính từ năm 1995, trong 4 lần trước đó, phần thắng đều nghiêng về phía người Thái.
Bao gồm cả trận chung kết SEA Games 22 trên sân Mỹ Đình.
Hai đội hòa nhau 1-1 sau 90 phút chính thức và Thái Lan có bàn thắng vàng ở hiệp phụ.
Tuy nhiên, lần gần nhất hai đội gặp nhau đã là năm 2005, tức cách đấy 17 năm.
Trong khoảng thời gian này, hai nền bóng đá có nhiều sự thay đổi.
Thái Lan khẳng định vị thế độc tôn tại Đông Nam Á khi có thêm 4 lần vô địch SEA Games.
Vào các năm 2007, 2013, 2015 và 2017.
Sau đó người Thái dần chuyển mục tiêu xa hơn là vươn tầm châu lục nhưng không thành công.
Kèm theo đó là nhiều năm liền trắng tay tại khu vực.
Trong khi đó, bóng đá Việt Nam tương đối chật vật và chỉ thực sự vươn mình mạnh mẽ kể từ năm 2000.
Với những lứa cầu thủ tài năng nhờ công tác đào tạo trẻ.
Cùng với sự xuất hiện của huấn luyện viên Park Hang-seo đầy tâm huyết.
Bóng đá Việt Nam dưới thời ông Park không chỉ gây tiếng vang ở các đấu trường châu lục.
Ở các cấp độ mà còn trở thành thế lực số 1 tại Đông Nam Á với chức vô địch.
AFF năm 2018 và tấm huy chương vàng SEA Games năm 2019.
Với những bước chuyển mình như vậy thì U23 Việt Nam giờ đây không còn bị đánh giá là lép vế.
Khi đặt lên bàn cân với U23 Thái Lan.
Thực tế trong 5 lần đối đầu gần nhất, U23 Việt Nam chiếm được lợi thế khi bất bại trong cả 5 lần.
Trong đó, chiến thắng cách biệt lớn nhất là tại vòng loại U23 châu Á 2020, tỷ số 4.
Những thống kê này hy vọng sẽ tiếp thêm tự tin cho đội chủ nhà trước thềm đại chiến.
Trên sân Mỹ Đình vào lúc 19 h ngày 22 tháng 5.
Thưa quý vị, càng gần đến giờ bóng lăn, trận chung kết bóng đá nam SEA Games 31.
Giữa đội tuyển U23 Việt Nam và U23 Thái Lan càng cho thấy trận so tài này đang rất được quan tâm.
Và đi cùng với sức nóng, giá của những tấm vé này cũng được đẩy lên cao chưa từng thấy.
Có thể thấy các cổ động viên Việt Nam đang vô cùng mong chờ màn trình diễn của các cầu thủ nước nhà.
Và sẵn sàng bỏ ra một khoản tiền không nhỏ để mua vé vào sân cổ vũ đội tuyển.
cũng như hòa mình vào không khí của trận đấu.
Tuy nhiên thì có không ít cổ động viên thắc mắc lý do tại sao người hâm mộ chân chính không mua được vé.
Còn chợ đen lại có vé bán cao gấp 30 lần giá gốc.
Và phải chăng phe vé là nghề được hoạt động công khai?
Năm nay, ban tổ chức SEA Games 31 ủy quyền cho các đơn vị bán vé dưới dạng mã QR code.
Để check in trên một ứng dụng duy nhất.
Số lượng vé bán ra là 19.000 vé.
Vé chung kết bóng đá SEA Games 31 có hai mệnh giá là 300.000 đồng và 500.000 đồng.
Tuy nhiên, trên các chợ đen.
Thời điểm này, giá vé trận chung kết đã được rao bán với mức giá cao gấp 30 lần.
Cụ thể, cặp vé khán đài B2, cửa 7 đang có giá 15 triệu đồng.
Khách lấy nhiều thì giảm còn 14,5 triệu đồng một cặp.
Không chỉ với trận đấu mở màn của đội tuyển bóng đá U23 Việt Nam tại SEA Games 31.
Mà tại nhiều trận cầu khác thường xuất hiện các đối tượng phe vé.
Với mức giá cao gấp 3 đến 4 lần so với giá gốc.
Trước thông tin này, nhiều bạn đọc bức xúc bởi người hâm mộ chân chính không mua được vé.
Còn chợ đen lại có vé bán.
Thể hiện khâu tổ chức bán vé vẫn chưa công bằng, minh bạch, khiến cho cò có cơ hội kiếm lời.
Trả lời về vấn đề này, luật sư Nguyễn Trọng Nghĩa, công ty trách nhiệm hữu hạn LSX cho biết.
Không chỉ ở Việt Nam mà nhiều nơi trên thế giới đều tồn tại vấn nạn phe vé.
Đặc biệt trước những chương trình sự kiện lớn.
Tuy nhiên hiện nay vẫn không có định nghĩa phe vé theo quy định của pháp luật Việt Nam.
Từ điển tiếng Việt của nhà xuất bản Từ điển Bách Khoa định nghĩa phe là việc mua đi bán lại để kiếm lãi.
Do vậy, phe vé trong trường hợp này được hiểu là hành vi mua vé của các chương trình sự kiện.
Sau đó bán lại với giá cao hơn so với giá ban đầu của chương trình sự kiện đó do nhà tổ chức đưa ra.
Nếu bản chất chỉ là mua bán thông thường thì sẽ không gọi là phe vé.
Các trường hợp phe vé đều là các trường hợp bằng một cách nào đó có thể là gian lận để có vé bán không theo quy định thông thường.
Hiện nay, pháp luật hiện hành của Việt Nam không có quy định cụ thể về chế tài xử phạt đối với hành vi phe vé.
Do đó về nguyên tắc.
Công dân được làm những gì pháp luật không cấm.
Vé xem bóng đá hay các chương trình nghệ thuật sự kiện được coi là hàng hóa hợp pháp và được phép mua bán giao dịch.
Chính vì thế, việc người hâm mộ mua lại với mức giá cao gấp nhiều lần so với giá gốc là do sự thỏa thuận giữa hai bên.
Thuận mua vừa bán và pháp luật không cấm điều này.
Tuy nhiên, việc mua vé có thể hiểu là đương nhiên chấp thuận các điều kiện mà đơn vị phát hành vé đặt ra.
Được ghi trên vé hoặc các quy định do đơn vị phát hành vé trước đó.
Bao gồm các điều kiện mua, sử dụng vé nhằm đảm bảo việc phân phối vé hợp lý, đúng đối tượng.
Đảm bảo an ninh an toàn cho sự kiện và lợi ích cho bên phát hành cũng như người mua vé.
Trong trường hợp bên mua vi phạm quy định do bên bán đặt ra.
Thì bên bán có quyền áp dụng các biện pháp quy định trong điều kiện mua, sử dụng vé đối với bên mua, ví dụ như.
Nếu bên bán quy định người sử dụng phải là người đứng tên đăng ký mua vé.
Thì khi không phải, bên bán có quyền không cho phép người đó vào sân.
Đồng thời, pháp luật sẽ xử phạt phe vé có hành vi chèo kéo khách dẫn tới gây mất trật tự công cộng và gây cản trở giao thông.
Ngoài ra, phe vé còn có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự nếu tự in vé giả hoặc chế bản lại vé bằng công nghệ cao.
Để lừa dối người mua nhằm chiếm đoạt tài sản.
Hành vi gây rối trật tự công cộng là hành vi phổ biến nhất mà phe vé hay gây ra.
Việc mua bán vé thường diễn ra ở khu vực xung quanh sân vận động, khu vực biểu diễn nghệ thuật.
Tập trung đông người với các hành vi như chèo kéo, tranh giành khách, chửi bới, nói tục, gây mất an ninh trật tự khu vực xung quanh.
Việc xử phạt sẽ căn cứ theo điều 5 Nghị định số 167/2013 NDCP.
Cụ thể, phạt cảnh cáo hoặc phạt tiền từ 100.000 đến 300.000 đồng đối với hành vi gây mất trật tự ở rạp hát.
Chiếu phim, nhà văn hóa, câu lạc bộ, nơi biểu diễn nghệ thuật, nơi tổ chức các hoạt động thể dục thể thao, lễ hội, triển lãm, hội chợ, v.v.
Phạt tiền từ 500.000 đồng đến 1 triệu đồng đối với hành vi tụ tập nhiều người ở nơi công cộng gây mất trật tự công cộng.
Phạt tiền từ 2 triệu đồng đến 3 triệu đồng đối với một trong những hành vi như lôi kéo hoặc kích động người khác gây rối.
Làm mất trật tự công cộng, tập trung đông người trái pháp luật tại nơi công cộng hoặc các địa điểm, khu vực cấm.
Ngoài ra, tùy theo tính chất mức độ hành vi gây rối trật tự công cộng còn có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự về tội gây rối trật tự công cộng.
Theo điều 318 Bộ luật Hình sự năm 2015, sửa đổi năm 2015.
Bất chấp những nguy cơ xảy ra trong quá trình phê vé, có vẻ như hình thức mua bán này vẫn đang hoạt động tích cực.
Ngay lúc này, giá vé đang tăng chóng mặt với 17, 18 triệu đồng một cặp vé.
Khán đài A, B là mức giá mới cập nhật trên các bài đăng giao bán công khai tại các chợ vé online.
Điều 318 tội gây rối trật tự công cộng.
Người nào gây rối trật tự công cộng, gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Hoặc đã bị xử phạt vi phạm hành chính về hành vi này hoặc đã bị kết án về tội này.
Chưa được xóa án tích mà còn vi phạm thì bị phạt tiền từ 5 triệu đồng đến 50 triệu đồng.
Phạt cải tạo không giam giữ đến 2 năm hoặc phạt tù từ 3 tháng đến 2 năm.
Phạm tội thuộc một trong các trường hợp sau đây thì bị phạt tù từ 2 năm đến 7 năm.
A. Có tổ chức.
B. Dùng vũ khí, hung khí hoặc có hành vi phá phách.
C. Gây cản trở giao thông nghiêm trọng hoặc gây đình trệ các hoạt động công cộng.
D. Xúi dục người khác gây rối.
D. Hành hung người can thiệp bảo vệ trật tự công cộng.
E. Tái phạm nguy hiểm.
Còn đối với hành vi cản trở giao thông đường bộ, nếu phe vé dừng xe, đổ xe mô tô, xe máy ở lòng đường đô thị.
Để bán vé mà gây cản trở giao thông sẽ bị phạt tiền từ 100.000 đồng đến 200.000 đồng.
Theo điều 6 Nghị định số 46/2016 NDCP.
Trường hợp thỏa mãn cấu thành tội phạm quy định tại Điều 202 Bộ luật Hình sự 2015.
sự đổi bổ sung năm hai nghìn mười năm

sự đổi bổ sung năm hai nghìn mười năm sự đổi bổ sung năm hai nghìn mười bảy
Chỉ có 20.000 vé được bán nên cơn khát vé chung kết bóng đá nam rất lớn.
Sát ngày thi đấu, giá vé trên khắp các chợ mạng đang được rao bán với nhiều mức giá tăng chóng mặt.
Có vẻ được rao bán với mức giá cao chót vót tới 17-18 triệu đồng một cặp.
Trên nhiều chợ vé online. Hội nhóm Facebook sáng 21 tháng 5, vé trận chung kết U23 Việt Nam, U23 Thái Lan.
Có rất nhiều người có nhu cầu vào đăng nội dung tìm mua vé.
Và người bán thì tha hồ.
Tung giá. Theo đó, vé bán là các vé mời có giá đắt hơn nhiều so với vé quét mã QR.
Cụ thể, các loại vé mời có vị trí tại khu vực khán đài A và B được rao bán với mức giá cao nhất 17.
Tám triệu đồng một cặp. Nếu chịu khó tìm hiểu, cũng có những rao bán vé mời với giá mềm hơn.
Một chút. Đơn cử, một rao bán hai cặp vé giấy ở khán đài B tầng 5 cửa 3 với giá 15,5 triệu đồng.
Một cặp, nếu lấy cả hai cặp vé này, người bán mới giảm 500.000 đồng một cặp.
Hay một rao bán vé mời ở khán đài A tầng 1 cửa 5 với giá 12,5 triệu đồng một cặp.
Có người rao bán khán đài B, tầng 5, cửa 2, rao bán giá 13 triệu đồng một cặp.
Cũng có vé khán đài B được rao giá chỉ 11 triệu đồng một cặp.
Với các vé cũng ngồi ở vị trí khán đài AB nhưng thuộc các loại vé quét mã QR được rao bán.
từ 5 đến 8,5 triệu đồng một cặp. Cá biệt cũng có rao bán.
Tới 10 triệu đồng một cặp ở khán đài B, khán đài C và D được rao bán thấp hơn.
Với mức giá từ 3 triệu đến 5 triệu đồng một cặp nếu so với giá gốc.
Thì mức giá rao bán này cao gấp trên chục lần.
Đơn cử, một rao bán cặp vé mã QR ở khán đài A, cửa 7 tầng 5 giá 6,5 triệu đồng.
Và một cặp khán đài C ở tầng 5, cửa 8 giá 3 triệu đồng.
Một cặp vé mã QR cuối khán đài B rao giá 8 triệu đồng.
Hay một rao bán cặp vé mã QR ở khán đài D, giá công khai 2,8 đến 3 triệu đồng.
Với các vé giấy, người mua người bán chốt giá và tiền trao cháo múc là yên tâm.
Nhưng với những vé mã QR, người mua cần cẩn thận khi giao dịch để tránh bị lừa.
Một mã QR bán cho nhiều người, đến lúc tới sân không thể qua cửa vào xem được.
Có thể thấy, ngoài việc xử phạt các hành vi gây rối trật tự công cộng.
Hiện tại vẫn chưa có một hình thức quản lý nào có thể hạn chế tình trạng phe vé.
Đang gây nhức nhối hiện nay.
Về phía các cổ động viên chưa có trong tay tấm vé vào sân Mỹ Đình.
Thay vì đến trực tiếp sân vận động, chúng ta vẫn có thể thể hiện tình yêu bóng đá.
Và cổ vũ đội tuyển Việt Nam bằng việc theo dõi trận đấu qua màn hình TV.
Hy vọng rằng sự thể hiện của đội tuyển U23 Việt Nam trong trận chung kết.
Tại chảo lửa Mỹ Đình sẽ giúp bóng đá nam nước nhà bảo vệ được ngôi vô địch SEA Games.
Những tin tức bên lề trận cầu này sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Còn bây giờ, xin chào và gặp lại.